Tam Đường là huyện tiên phong của tỉnh Lai Châu, chọn du lịch là mũi nhọn phát triển kinh tế xã hội trong nhiệm kỳ.
Với lợi thế về khí hậu, địa hình và những nét văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào các dân tộc.
Tam Đường đã phát triển thành công các loại hình du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái hay du lịch mạo hiểm.
Dự án du lịch Thác Trắng đèo Hoàng Liên Sơn được coi là điểm nhấn của ngành du lịch huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Dự án sẽ khai thác cùng lúc nhiều loại hình du lịch như du lịch mạo hiểm, du lịch sinh thái.
Nghỉ dưỡng với hệ thống nhà hàng, khách sạn, biệt thự trên đỉnh núi.
Kèm theo các sản phẩm chăm sóc sức khỏe với các bài thuốc của bà con dân tộc địa phương.
Làng nghề truyền thống được khôi phục và phát triển, góp phần tạo việc làm, nâng cao thu nhập cho người dân.
Góp phần bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.